Luân chuyển cán bộ gắn với chủ trương bố trí người đứng đầu không phải người địa phương.
Luân chuyển cán bộ trẻ có triển vọng về nơi có nhu cầu để giải quyết nhiệm vụ trọng yếu của tỉnh.
Bằng cách làm này thì tỉnh Quảng Ninh đã thu được nhiều kết quả trong công tác đào tạo nguồn.
Cán bộ kế cận và hạn chế tình trạng chạy chức, chạy quyền.
Năm 2016, người dân khu 3 phường Hà Trung phải liên tiếp đối mặt với tình trạng ngập úng.
Do dự án sân gôn của công ty cổ phần tập đoàn FLC triển khai trên địa bàn.
Trong hoàn cảnh đó, người dân nơi đây luôn thấy cán bộ trẻ Nguyễn Thanh Tuấn có mặt tại điểm nóng.
Cùng người dân chống ngập lụt và chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ khắc phục sự cố, ổn định cuộc sống cho bà con.
Nghiệp vụ công tác của phường thì nó không khó, tuy nhiên là nó rất là nhiều những cái việc cụ thể.
Và cái mấu chốt nhất để mà hoàn thành những cái nhiệm vụ của phường, của địa phương ấy,
Thì đó là cái việc mà phải gần dân, sát dân nhất để nắm được cái tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Làm sao mà kịp thời giải quyết những cái việc mà dân cần.
Và đối với những công việc lớn của phường thì phải có cái sự ủng hộ cao độ của người dân thì công việc mới hoàn thành một cách xuất sắc được.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo điều hành của Đảng ủy, đồng chí luôn sát sao chỉ đạo cụ thể hóa từng công việc.
Mặc dù là một cán bộ trẻ nhưng cái tính lắng nghe của.
Đồng chí rất cao, lắng nghe và đồng thời đồng chí biết sử dụng những con người và những sự việc cụ thể để đạt một cái hiệu quả cao nhất.
Góp phần hoàn thành nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Đồng chí Nguyễn Thanh Tuấn là minh chứng cụ thể cho việc luân chuyển gắn với chủ trương bố trí cán bộ.
Không phải là người địa phương, đồng thời thực hiện việc sắp xếp đổi mới tổ chức bộ máy theo hướng nhất thể hóa.
Chủ trương này càng đúng và trúng đối với những nơi khó khăn về công tác cán bộ hoặc cần phải có cán bộ giỏi.
Cán bộ chuyên sâu để giải quyết tốt những yêu cầu đặt ra.
Là cán bộ trẻ từng được luân chuyển giữ chức danh Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hồng Hà.
Đến nay, đồng chí Trần Quốc Hùng đã trưởng thành, tự tin nắm giữ một lĩnh vực nóng. Phố nó phát triển rất nhanh, công tác đô thị hóa rất rất nhanh, đặc biệt là công tác liền kề đó là công tác giải phóng mặt bằng, các dự án trọng điểm động lực của thành phố. Cái khối lượng công việc rất là lớn, cái nhiệm vụ rất nặng nề.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, đã có 159 cán bộ trẻ ở Quảng Ninh trưởng thành và phát triển bằng phương thức luân chuyển.
Bước đi và cách làm đều được tiến hành thận trọng, khách quan, dân chủ.
Khâu chọn lựa cán bộ đưa đi đã quan trọng.
Nhưng quan trọng hơn, tức là xác định cái mục tiêu, cái yêu cầu và cái đích đến của cái việc đưa cán bộ xuống cơ sở.
Làm thế nào để phải tạo ra động lực cho cán bộ, làm thế nào đó phải tạo động lực cho cái nơi mà cán bộ đến trong tập thể cấp ủy.
Tập thể lãnh đạo ủng hộ tạo điều kiện để cán bộ rèn luyện thử thách, phát huy năng lực phẩm chất của mình.
chỉ tính riêng trong năm hai nghìn mười chín
Số cán bộ thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy quản lý có 36 đồng chí nghỉ chế độ.
Song tỉnh vẫn bảo đảm sẵn nguồn cán bộ để kịp thời thay thế.
Kết quả đó cho thấy cách luân chuyển cán bộ trẻ để tạo nguồn của Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Cũng chính là giải pháp khắc phục có hiệu quả tình trạng đốt đuốc tìm nhân sự trước mỗi kỳ đại hội.